Thưa quý vị, hoàn lưu của áp thấp nhiệt đới tiếp tục gây ra mưa lớn ở nhiều vùng trên cả nước.
Trong đó thì trong ngày hôm nay và ngày mai 27 đến 28 tháng 9, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9, hoàn lưu sau áp thấp và mưa lớn đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản tại các địa phương.
Tính đến 15 giờ ngày 26 tháng 9, rông, lốc sét đã làm một người chết ở tỉnh Quảng Trị, 6 người khác bị thương tại tỉnh Thừa Thiên Huế, 153 nhà bị tốc mái. Nhiều điểm trên các tỉnh bị ngập nặng do mưa lớn.
Trên một số tuyến đường, giao thông ở khu vực biên giới địa bàn hai huyện miền núi Minh Hóa và Tuyên Hóa tỉnh Quảng Bình bị chia cắt.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai và Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các địa phương tiếp tục triển khai ứng phó với hoàn lưu áp.
Trong khi đó, từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận 87.719 trường hợp mắc sốt xuất huyết, 24 trường hợp tử vong.
Riêng trong tuần từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 9 năm 2023, cả nước ghi nhận 505.616 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Bộ Y tế đánh giá đang vào mùa cao điểm của mưa nên số mắc sốt xuất huyết tại nhiều địa phương.
Tiếp tục có diễn biến phức tạp và có xu hướng gia tăng nếu như không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là các hoạt động diệt muỗi, loang quăng, bọ gậy.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo bất cứ ai cũng có nguy cơ diễn biến nặng khi mắc sốt xuất huyết.
Do đó người dân không được chủ quan và tự ý điều trị khi bị nhiễm bệnh.
Chuyển sang một thông tin khác liên quan tới vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại dự án khu dân cư Tân Thịnh.
Huyện Trảng Bom, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam thêm hai bị can gồm Lương Quang Huy, nguyên phó trưởng phòng quản lý đô thị huyện Trảng Bom.
Hiện là Chủ tịch UBND xã Giang Điền, huyện Trảng Bom và Nguyễn Văn Nhật Huy.
Là chuyên viên phòng quản lý đô thị huyện Trảng Bom.
Cả hai cán bộ này bị bắt giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan tới việc xây trái phép hơn 680 căn nhà liền kề, biệt thự tại xã Đồi 61.
Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can là Phan Duy Nghĩa, nguyên trưởng phòng quản lý đô thị huyện Trảng Bom.
Nguyễn Hải Triều, Phó trưởng phòng Quản lý đô thị huyện Trảng Bom.
Và Nguyễn Lan Hạnh, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Trảng Bom.
Hiện Công an tỉnh Đồng Nai đã mở rộng điều tra các cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáu bị cáo trong vụ án nhận hối lộ tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3404D và 3405D ngày hôm qua.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, Nguyễn Phú Nam, Đỗ Văn Kiên, Bùi Trọng Quyền Anh và Hà Văn Toàn.
Là phó giám đốc của trung tâm 3404D và 3405D đã lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn được giao.
Đã bàn bạc thống nhất với Nguyễn Văn Phúc, giám đốc công ty An Pha và Phạm Văn Năng, giám đốc công ty Thiên An.
Là hai công ty thiết kế, thi công, cải tạo phương tiện xe cơ giới đường bộ, nhận hối lộ gần 237 triệu đồng của 12 chủ phương tiện. Các bị cáo này đã hướng dẫn các chủ phương tiện tự.
Thi công cải tạo phương tiện, sau đó hợp thức hóa hồ sơ thi công, kiểm tra nghiệm thu phương tiện và cấp giấy chứng nhận không đúng quy định cho 23 xe ô tô. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Phúc 5 năm tù, Bùi Trọng Quyền Anh, Đỗ Văn Kiên, Hà Văn Toàn mỗi bị cáo 4 năm tù.
Nguyễn Phú Nam 3 năm 6 tháng tù và Phạm Văn Năng 30 tháng tù cùng về tội nhận hối lộ.

Cũng bị Cường dùng dao tấn công gây thương tích.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an thành phố đã có mặt đưa Cường về trụ sở làm việc, đồng thời thu hồi hai con dao là tang vật vụ án.
Mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Tại khu vực thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái.
Đã bắt quả tang Ngô Xuân Khoa.
Và Nguyễn Thị Xuân đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ hơn 500 viên ma túy tổng hợp, 200 g ketamin, 200 g ma túy đá.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Khoa tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, tổ công tác tiếp tục thu giữ thêm gần 40 gram ketamin.
Thưa quý vị, với mong muốn con em mình có thể tiếp cận những kỹ năng mới, đặc biệt là về định hướng nghề nghiệp sớm.
Nhiều phụ huynh sẵn sàng đầu tư tiền của để đăng ký những khóa học tập.
Hay là trải nghiệm cho con. Có cầu thì ắt có cung, và bên cạnh những địa chỉ uy tín thì cũng có muôn vàn cái bẫy do các đối tượng xấu tạo nên. Dạ vâng ạ.
Và trải nghiệm làm bác sĩ nhí là một trong số những nhu cầu đó. Và đây là cái bẫy được nhiều phụ huynh phản ánh thời gian qua.
Và các đối tượng đã lập fanpage mạo danh các đơn vị có uy tín để lấy lòng tin của phụ huynh.
Nhưng sau khi chuyển tiền đăng ký thì bặt vô âm tín. Và thêm một điều đáng nói là mặc dù bị phản ánh không ít.
Thế nhưng fanpage giả mạo này vẫn ngang nhiên hoạt động. Chỉ cần gõ dòng.

Trung tâm mô phỏng và huấn luyện kỹ năng, Trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì tổ chức. Tuy nhiên, nhà trường phủ nhận trên website chính thức về việc tổ chức chương trình này. Trước việc nhiều nạn nhân phản ánh về việc dù đã chuyển khoản phí tham gia nhưng chương trình vẫn bặt vô âm tín. Gia đình tôi thì cũng đang có một bé đang học tiểu học. Gia đình cũng muốn là cho con tham gia những cái chương trình để con có tăng những cái trải nghiệm trong cái cuộc sống. Ngoài ra thì khi con